Tin bão khẩn cấp cơn bão số 9.
Hồi 7 giờ sáng nay ngày 19 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,0 độ Vĩ Bắc, 111,4 độ Kinh Đông, cách Bình Định Phú Yên khoảng 230 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, cấp 15, tức là từ 150 đến 185 km một giờ, giật trên cấp 17.
Ban kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 250 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đến 7 giờ sáng mai ngày 20 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,6 độ Vĩ Bắc, 111,1 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển phía tây quần đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, cấp 14, giật cấp 16.
Vùng nguy hiểm trên biển, ven biển trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên, từ vĩ tuyến 10,5 đến 18,5 độ vĩ Bắc.
phía tây kinh tuyến 114,5 độ kinh đông.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão đổi hướng, di chuyển theo hướng Bắc Đông Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đến 7 giờ ngày 21 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,2 độ Vĩ Bắc, 113,4 độ Kinh Đông.
Cách Hồng Kông Trung Quốc khoảng 260 km về phía nam tây nam.
Tại các tỉnh miền Trung đã có các phương án ứng phó, sẵn sàng sơ tán và đảm bảo an toàn cho người dân. 11.
Tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Bình đến Bình Thuận đã có lệnh cấm biển.
Cho đến thời điểm này, khoảng 45.000 tàu cá của các địa phương từ Quảng Bình đến Bình Thuận.
Đang hoạt động trên các vùng biển đã vào tránh trú bão an toàn.
Tại Đà Nẵng, các đồn biên phòng đã bố trí sắp xếp các phương tiện về neo đậu tránh bão.
Tại âu thuyền Thọ Quang đúng quy định nhằm đảm bảo an toàn khi có gió mạnh.
Để ứng phó với bão, các địa phương trong khu vực Thừa Thiên Huế, Khánh Hòa.
Cũng đã sẵn sàng phương án sơ tán người tại các lồng bè, khu nuôi trồng thủy sản.
Khu vực ven biển và đã có phương án.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé